Tối ngày 14 tháng 11, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng dự ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc tại địa bàn dân cư số 6, phường Nguyễn Du, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Cùng dự có các đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Văn phòng Tổng Bí thư, Văn phòng Chủ tịch nước, lãnh đạo thành phố Hà Nội, quận Hai Bà Trưng và phường Nguyễn Du.
Nói chuyện với bà con tại đây, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng rất vui mừng được dự ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc tại địa bàn dân cư số 6 trong không khí vui tươi phấn khởi.
Được gặp gỡ nói chuyện với bà con nơi gia đình sinh sống, được nghe những tiết mục văn nghệ cây nhà lá vườn, những tiếng hát say sưa yêu cuộc sống bằng cả trái tim và tấm lòng đầy nhiệt huyết.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước rất vui khi nghe báo cáo thành tích của Ban công tác mặt trận của bà con trong địa bàn.
Địa bàn dân cư số 6 có 5 tuyến phố với 223 hộ, 920 nhân khẩu.
Năm 2018, tiếp tục thực hiện cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
Địa bàn dân cư số 6 luôn phát huy tinh thần đoàn kết, tham gia phát triển kinh tế, tích cực giúp nhau giảm nghèo bền vững, nâng cao đời sống, khuyến khích làm giàu chính đáng.
Đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa, chăm lo sự nghiệp giáo dục, chăm sóc sức khỏe nhân dân, đền ơn đáp nghĩa, tương thân tương ái, xây dựng người Hà Nội thanh lịch văn minh.
Trên địa bàn không còn hộ nghèo, cận nghèo, các hộ gia đình thực hiện tốt các quy ước, quy chế dân chủ ở cơ sở.
Số hộ gia đình đạt gia đình văn hóa.
Chi hội phụ nữ giúp năm cháu nhỏ có hoàn cảnh khó khăn, mỗi cháu 500.000 đồng một tháng.
Các chi hội đoàn thể địa bàn dân cư phối hợp tổ chức Ngày Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6, tổ chức các hoạt động hè, tặng quà cho 60 cháu học sinh giỏi với trị giá là 3 triệu đồng, xây dựng các quỹ được trên 36 triệu đồng.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, cách đây 16 năm, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam có sáng kiến tổ chức Ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc hàng năm vào dịp kỷ niệm ngày thành lập Mặt trận dân tộc 18 tháng 11.
Đây là dịp ôn lại truyền thống vẻ vang của mặt trận, biểu dương sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân tộc, đánh giá hoạt động công tác mặt trận, biểu dương khen thưởng các tập thể và cá nhân có thành tích, đồng thời thấy rõ hơn trách nhiệm của mình trong xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc, một chủ trương lớn của Đảng ta và Bác Hồ kính yêu.